Mặc dù thành phố Hồ Chí Minh và nhiều địa phương trên cả nước đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 để quyết tâm dập dịch. Tuy nhiên, trong sáng ngày 15 tháng 8.
Hàng ngàn người dân ở các tỉnh thành đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã kêu gọi nhau tổ chức đi xe gắn máy về quê gây ủng tắc giao thông cục bộ.
Tại nhiều chốt kiểm soát, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sáng nay, anh Nguyễn Văn Hồng chuẩn bị nhu yếu phẩm và đồ dùng cần thiết.
Để chở vợ con từ nhà trọ quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Để về Bình Định bằng xe gắn máy. Đi chung đoàn xe với anh là hàng trăm gia đình.
Cũng cùng chung cảnh ngộ, đồ đạc trên xe lỉnh kỉnh, tất cả đều thất nghiệp.
Với mong muốn về quê để qua giai đoạn khó khăn.
Thất nghiệp là thứ nhất, thứ hai nữa là tiền trọ thì vẫn thu.
Nên em bé thì ở đây thì vợ con rồi cũng có tiền ăn.
Nên đã trụ mấy tháng rồi, nhưng mà trụ hết nổi giờ phải về quê thôi.
Mình ở lại thì nó cũng tốt theo nghị định chỉ thị được.
Mình được tuân thủ được cái chỉ thị. Nhưng mà bây giờ kinh tế nó khó quá.
Mặc dù quãng đường hơn 1.000 km và phải đối mặt với nắng mưa nguy hiểm.
Song hàng trăm người dân quê Quảng Trị đang bám trụ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đa số là công nhân lao động bị mất việc do dịch bệnh, cũng buộc phải tìm đường về quê bằng xe.
Gắn máy vì không có sự lựa chọn nào khác. Sự việc đã gây ùn ứ giao thông trên quốc lộ.
Em về tới tỉnh của em là em tự khai báo y tế và em chủ động để em đi cách ly tập trung.
Em không có về nhà được, không có phép về nhà vì về ở trạm ở tỉnh của em là người.
Đã bắt đi cách ly tập trung, rồi còn về gia đình nữa là cách ly tập trung thêm 14 ngày ở nhà nữa.
Là bọn em chấp hành mọi cái chỉ tiêu để nhà nước người ta đề nghị ra.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Ủy ban nhân dân quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu bà con hồi hương về trường trung học.
Phổ thông Nam Việt trên địa bàn để dừng chân nghỉ ngơi, chính quyền chăm lo sức khỏe.
Phát khẩu trang, nước và cơm trưa, đồng thời tuyên truyền vận động bà con yên tâm trở lại nơi đang sinh.
Sống, ủng hộ thành phố trong việc thực hiện các giải pháp phòng chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh chúng tôi đã cam kết là sẽ chăm lo cho bà con đầy đủ và chúng tôi cũng.
Đã phối hợp với địa phương các tỉnh thành để đảm bảo rằng là người dân ở các tỉnh thành đang sinh.
Sống và làm việc tại Thành phố Hồ Chí Minh vẫn được chăm lo đầy đủ, do đó bà con không nên về.
Quê trong giai đoạn này vì việc tự lưu thông bằng xe cá nhân sẽ nguy hiểm tới tính mạng và sẽ gây.
Là không an toàn cho cộng đồng. Do đó đề nghị bà con là tin tưởng vào lãnh đạo thành phố Hồ Chí.
Minh cũng như các tỉnh thành sẽ chăm lo cho bà con đầy đủ. Còn tại quận Bình Tân.
Ubnd quận đã chỉ đạo các phường xã tuyên truyền hướng dẫn đưa bà con về lại nơi.
Cư trú, đồng thời hỗ trợ tiền nhà trọ, lương thực, đồ dùng thiết yếu để người dân yên tâm ở lại thành.
Phố. Những người dân trên địa bàn của quận thì quận sẽ có trách nhiệm cùng với phường.
Chỉ đạo phường vận động các chủ nhà trọ để có cái miễn giảm tiền nhà trọ cho công nhân trong một tháng này.
Trường hợp mà chủ nhà trọ mà hỗ trợ tạo điều kiện thì rất tốt, còn không nữa thì quận và phường sẽ.
Có cái chăm lo hỗ trợ cái chi phí đó cho công nhân, cho người dân. Đối với lại cái việc là lương thực thực.
Phẩm thì địa phương sẽ có cái chi, có cái hỗ trợ để cho người dân đủ cái lương thực thực phẩm để sống.
Trong cái một tháng nữa thực hiện cái giãn cách theo chỉ thị 16 trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh. Và cái thứ ba là vẫn tiếp tục thực hiện cái câu chuyện là người dân vẫn có nguyện vọng đi về ở các tỉnh, và các tỉnh đó cũng đồng ý là sẽ tiếp nhận người dân này, thì quận sẽ phối hợp với lại Sở Giao thông thành phố để tổ chức các cái đoàn mình đưa.
Tại các chốt kiểm soát khác trên địa bàn tp hcm, lực lượng chức năng cũng đã tuyên truyền giải thích cho người dân không di chuyển ra ngoài thành phố.
Sáng cùng ngày.
Khu vực bến xe miền Đông ủng tắc cục bộ do hàng trăm người đổ về quê bằng xe gắn máy. Tuy nhiên.
Sau khi được hướng dẫn, đa số đã chấp hành quay lại nơi cư trú. Thực hiện tinh thần ai ở đâu ở yên đó.
Để thực hiện các biện pháp ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh. Chúng ta đã có những tín hiệu đáng mừng từ khi.
Siết chặt chỉ thị 16. Mặc dù khó khăn, nhưng người dân hãy đồng hành cùng thành phố và chính phủ để cuộc sống sớm trở lại trạng thái bình thường mới.